Theo thông tin mới cập nhật của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, trong sáng và đêm nay, vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển phía tây quần đảo Trường Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị các địa phương khu vực miền núi phía Bắc.
Theo dõi sát diễn biến rét đậm để chủ động hướng dẫn người dân phòng tránh kịp thời, phù hợp. Các tỉnh thành.
Khu vực ven biển, thông tin kịp thời về tình hình gió mạnh, sóng lớn trên biển để thuyền trưởng ngư dân chủ động phòng tránh.